Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ lò hơi làm 6 người thiệt mạng, 5 người bị thương ở Đồng Nai.
Cơ quan chức năng đã cung cấp thêm thông tin mới nhất về vụ việc.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân gây ra vụ nổ lò hơi xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, số 72 Đường Kiểm, ấp Vàm.
Xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Theo cơ quan công an, nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày năm tháng 1 năm hai.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Ông Feng Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi, điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Được quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam với ông Feng Yong.
Về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Các quyết định, lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn.
Như đã đưa tin, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5.
Tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Xảy ra vụ nổ lò hơi khiến 6 công nhân tử vong tại chỗ và 5 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân và Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đến hiện trường trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ông Feng Yong.
Quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Đồng thời ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh với 7 người nước ngoài để phục vụ công tác điều tra.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5, một tiếng nổ lớn được cho là nổ lò hơi.
Phát ra tại một doanh nghiệp đóng tại xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Hiện trường ghi nhận vụ nổ đã khiến một phần của nhà xưởng bị rách toạc, hư hỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu, vụ nổ đã làm cho 6 công nhân tử vong tại chỗ, 7 người bị thương.
Trong đó có nhiều người bị thương nặng đang được Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai mổ cấp cứu.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, có khoảng 40 công nhân đang làm việc.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, hơn 100 cán bộ chiến sĩ, nhân viên các ngành chức năng huyện Vĩnh Cửu và tỉnh Đồng Nai.
Đã có mặt tại hiện trường, tập trung cứu chữa người bị thương, phong tỏa hiện trường, khám nghiệm phục vụ công tác điều tra.
Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu Nguyễn Văn Thuộc cùng nhiều lãnh đạo các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Vĩnh Cửu đã có mặt bên trong công ty để chỉ đạo công tác cứu người, xử lý hậu quả của vụ nổ.
Trao đổi với phóng viên, ông Võ Tấn Đức, quyền Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết.
Ông đang trên đường đến hiện trường nơi xảy ra sự cố.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu công an điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Anh GVK, công nhân của công ty gỗ cho hay, lý do hôm nay mùng 1 tháng 5.
Mặc dù ngày nghỉ, nhưng công ty vẫn thông báo cho công nhân đi làm là do có đơn hàng gấp.
Lãnh đạo công ty hứa trả lương cao gấp đôi ngày thường nên nhiều công nhân đã đồng ý đi làm.
Đáng chú ý, anh ca tiết lộ với nguồn trên rằng máy hơi bị nổ đã hư hỏng mấy ngày.
Và mới được sửa lại thì xảy ra tai nạn thảm khốc trên.
Cũng trong cuộc phỏng vấn với báo trên, anh Bùi Văn Hiền, quê thành phố Cần Thơ.
Làm công nhân của công ty đã 3 năm cho biết, thời điểm nổ là anh đi ra ngoài ngồi để nghỉ ngơi.
Vừa ra ngoài chỉ một vài phút thì nghe tiếng nổ lớn và cho bụi bay mù mịt.
Một phần nhà xưởng đổ sập xuống.
Phóng viên cũng có cuộc trao đổi với người dân gần hiện trường.
Thì được biết họ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ trong công ty gỗ.
Tới nơi mọi người đều tá hỏa thấy xung quanh nhiều người nằm la liệt, đồ đạc ngổn ngang.
Cảnh tượng lúc đó khủng khiếp, ai nhìn thấy cũng hoảng loạn.
Một số nhà dân ở ấp Vàm, xã Thiện Tân, gần công ty gỗ Bình Minh cũng bị bể cửa kính sau vụ nổ.
Về phía các nạn nhân bị thương.
Đại diện lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cho biết.
Trong sáng ngày 1 tháng 5, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận 5 bệnh nhân nhập viện.
Trong tình trạng chấn thương nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Trong đó một bệnh nhân nặng nhất đã được chuyển vào phòng mổ để cấp cứu khẩn cấp.
Bốn trường hợp còn lại được khẩn trương cấp cứu tại khoa cấp cứu.
Trước vụ tai nạn lao động nghiêm trọng, bệnh viện đã bật báo động đỏ toàn viện.
Huy động toàn bộ bác sĩ điều dưỡng.
Đặc biệt là các bác sĩ khối ngoại hồi sức tích cực để cấp cứu cho các bệnh nhân.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai thông tin vụ tai nạn làm 6 người tử vong.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh do Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc, làm giám đốc.
Theo đó, 6 nạn nhân tử vong gồm Lò Văn Lòn, quê Nả Bó, Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Lương Văn Hùng quê Đồng Văn, Quế Phong, Nghệ An, Trần Văn Nguyễn quê Cẩm Sơn, Lục Ngạn, Bắc Giang.
Trần Văn Cường, quê Vĩnh Bình, Hòa Bình, Bạc Liêu, Seng Jianlong, người Trung Quốc, Sơn Ngọc Thúy, quê Sóc Trăng.
Những năm qua, tình hình tai nạn lao động trên cả nước vẫn có chiều hướng gia tăng.
Nhất là những vụ tai nạn lao động nghiêm trọng làm chết người.
Để xảy ra tai nạn lao động, ngoài nguyên nhân từ sự chủ quan của người lao động.
Còn do doanh nghiệp thờ ơ, chưa thực hiện đúng các quy định về đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
An toàn là trên hết, được xem là nguyên tắc vàng trong quá trình lao động.
Nói cách khác, an toàn lao động là trách nhiệm của bên sử dụng lao động.
Phải đảm bảo an toàn lao động cho người lao động trong suốt quá trình làm việc.
Nhằm tránh xảy ra những trường hợp nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng của người lao động.
An toàn lao động còn là yêu cầu bắt buộc mà bất cứ doanh nghiệp nào cũng cần phải đặt ra đối với người lao động.
Và đòi hỏi họ cần phải nắm vững.
Tuy nhiên, trong quá trình lao động, sản xuất, những sự cố với người lao động vẫn thường xuyên xảy ra.
Gây ra những hậu quả đau lòng.
Mới đây nhất, ngày 22 tháng 4, đã xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương, dư luận không khỏi xót xa và day dứt.
Cũng trong tháng 4 này, nhiều vụ tai nạn lao động cũng xảy ra.
Điển hình như vụ tai nạn tại phân xưởng đào lò 2, công ty than Thống Nhất.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến 4 công nhân tử vong, 7 người khác bị thương.
Hay vụ sập mái kính tòa nhà 7 tầng tại ngõ Tức Mạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khi tu sửa, khiến hai người chết, hai người bị thương.
Còn trong năm 2023, trên toàn quốc xảy ra gần 7.400 vụ tai nạn lao động.
làm 7.553 người bị nạn, 662 vụ tai nạn chết người, làm 699 người chết.
Tổng chi phí cho tai nạn lao động và thiệt hại tài sản hơn 16.300 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng trong những khu vực có quan hệ lao động trong năm qua.
Đó là những vụ tai nạn được báo cáo.
Và còn rất nhiều vụ tai nạn lao động không được báo cáo lên khi doanh nghiệp tìm cách bưng bít.
Những con số biết nói này mỗi khi liệt kê ra.
Vẫn luôn khiến cho dư luận không khỏi giật mình.
Vì sự sát thương của tai nạn lao động là không hề nhỏ.
Nó không chỉ là gánh nặng cho xã hội, cho doanh nghiệp.
Mà trước hết, nó ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng sức khỏe.
Đời sống hàng ngày của người lao động và những người thân trong gia đình.
Theo thống kê, những lĩnh vực sản xuất kinh doanh xảy ra nhiều tai nạn lao động chết người.
Là khai thác mỏ, khai thác khoáng sản, xây dựng, sản xuất vật liệu xây dựng.
Dệt may, da dày, dịch vụ.
Theo bà Hồ Thị Kim Ngân, Phó trưởng Ban quan hệ lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đối với một số ngành nghề có nguy cơ cao như khai thác than trong hầm lò.
Ngành xây dựng hay thủy điện, không ai dám chắc rằng sẽ có những giải pháp 100%.
Không để xảy ra tai nạn lao động.
Tuy nhiên, chúng ta cần nhận ra rằng.
Ý thức cảnh giác đối với công tác an toàn vệ sinh lao động là vấn đề rất quan trọng.
Bởi nó liên quan đến sức khỏe, tính mạng của người lao động.
Thực tế cho thấy trong các vụ tai nạn xảy ra vừa có lỗi của người sử dụng lao động và cả người lao động. Thực tế cho thấy trong các vụ tai nạn xảy ra vừa có lỗi của người sử dụng lao động và cả người lao động.
Đó là người sử dụng lao động chưa quan tâm, chú ý thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Về quản lý kiểm soát nguy cơ rủi ro, sử dụng trang thiết bị không đảm bảo an toàn.
Chưa đào tạo huấn luyện an toàn vệ sinh lao động đến nơi đến chốn.
Còn người lao động thì thiếu kiến thức, kỹ năng làm việc an toàn đầy đủ.
Và ý thức chấp hành kỷ luật lao động chưa cao, thậm chí vi phạm nội quy, quy trình, biện pháp làm việc an toàn.
Tại một số địa phương, yếu tố lỗi của người lao động thậm chí còn lớn hơn lỗi của chủ sở hữu lao động.
Để bảo vệ quyền lợi cũng như nghĩa vụ của người lao động.
Pháp luật Việt Nam đã ban hành cơ bản đầy đủ, đồng bộ, thể hiện ở Luật An toàn vệ sinh lao động.
Các nghị định thông tư quy chuẩn Việt Nam, tiêu chuẩn Việt Nam.
Ví dụ như quy định nếu doanh nghiệp không tổ chức huấn luyện an toàn vệ sinh lao động cho người lao động.
Theo quy định thì có thể bị xử phạt vi phạm hành chính từ 5 đến 50 triệu đồng.
Mức xử phạt cụ thể sẽ tùy thuộc vào số lượng người lao động mà doanh nghiệp đã không tổ chức huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Tuy nhiên, trên thực tế, nhiều doanh nghiệp xem việc huấn luyện định kỳ là hình thức.
Chưa quan tâm xác đáng đến nhiệm vụ này.
Thiết nghĩ để hạn chế mức thấp nhất và không để xảy ra những tai nạn đáng tiếc trong quá trình sản xuất.
Bên cạnh sự đầu tư hệ thống trang thiết bị và an toàn.
Việc nâng cao ý thức cũng như thói quen làm việc an toàn của người lao động.
Thì vai trò của chủ lao động là hết sức cần thiết trong việc xây dựng thói quen an toàn lao động.
Trong đó ý thức tuân thủ, việc tự giác thực hiện các quy định pháp luật.
Về an toàn vệ sinh lao động của người sử dụng lao động và người lao động là quan trọng nhất.
Do đó, để phòng ngừa tai nạn lao động, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Trước hết, người chủ sử dụng lao động phải có tư duy tạo ra một môi trường làm việc không có các nguy cơ mất an toàn.
Chủ sử dụng lao động là người chịu trách nhiệm nếu để xảy ra mất an toàn lao động, tai nạn lao động.
Có như thế mới giải quyết được vấn đề của an toàn lao động.
Về phía người lao động phải được hiểu biết hơn về vai trò của mình trong việc loại trừ các nguy cơ không an toàn.
Và khi phát hiện ra nguy cơ không an toàn, phải báo cáo ngay với chủ sử dụng lao động để kịp thời xử lý.
Ngày 26 tháng 4 mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động và tháng công nhân năm 2024.
Với chủ đề tăng cường đảm bảo an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc và trong chuỗi cung ứng.
Trong tháng hành động mùng 1 tháng 5 đến 31 tháng 5 sẽ diễn ra nhiều hoạt động ở trung ương, địa phương.
Như triển khai chỉ thị số 31 cttw của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác an toàn vệ sinh lao động, đối thoại của Hội đồng Quốc gia cấp tỉnh về an toàn vệ sinh lao động.
Tổ chức các hoạt động thanh tra, tự kiểm tra tại doanh nghiệp, cơ sở sử dụng lao động.
Tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2024 có mục tiêu thúc đẩy các cấp, các ngành.
Các cơ quan tổ chức, hiệp hội, người sử dụng lao động, người lao động và cộng đồng quan tâm thực thi.
Nghiêm pháp luật về an toàn vệ sinh lao động, đồng thời đẩy mạnh việc thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động.
Tại cơ sở thông qua các hoạt động cụ thể như cải thiện điều kiện lao động, giả soát, xây dựng quy trình.
Biện pháp làm việc an toàn, đánh giá nguy cơ rủi ro về an toàn vệ sinh lao động, chăm sóc nâng cao sức khỏe.
Người lao động, phòng chống tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Nhưng chúng ta biết chắc chắn rằng an toàn vệ sinh lao động không thể gói gọn trong một tháng.
Vì chỉ cần vài giây bất cẩn, mỗi phút mỗi giờ qua đi nếu chủ quan trong đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Đều có thể phải trả giá rất đắt. Do đó, cả chủ sử dụng lao động và người lao động.
Cũng như các cơ quan quản lý nhà nước cần phải tính toán dài hơi, không chỉ gói gọn trong một tháng an toàn lao động nào cả.
Từ sự việc đau lòng làm 7 công nhân tử nạn trong máy nghiền ở nhà máy xi măng tại Yên Bái.
Bà Hồ Thị Kim Ngân, Phó trưởng Ban quan hệ lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Các vụ tai nạn lao động gắn liền trực tiếp với công việc hàng ngày.
Những vụ việc tai nạn lao động xảy ra cho thấy rằng việc thực hiện quy định an toàn lao động tại nơi đó chưa tốt, chưa đầy đủ.
Theo bà Ngân, có nhiều nguyên nhân dẫn đến rủi ro trong quá trình lao động.
Trong đó, phải kể đến những ngành nghề nguy cơ tai nạn lao động cao như xây dựng, khai khoáng, khai thác than, dệt may.
Bà Ngân chia sẻ, những công việc đó luôn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro.
Nên chúng ta cần nâng cao hơn nữa ý thức trách nhiệm trong quá trình thực hiện quy định an toàn tại nơi làm việc.
Đặc biệt, việc vận hành máy móc thiết bị có nguy cơ cao về an toàn lao động.
Cần đảm bảo nghiêm về quy trình vận hành, kiểm soát, kiểm định định kỳ.
Phó trưởng ban quan hệ lao động cho biết, trong quá trình thực hiện vận hành.
Công nhân lao động thực hiện phải đảm bảo từ việc có thông báo, biển báo.
Người thực hiện không được lơ là, chủ quan, làm tắt các công đoạn khi tham gia vào quy trình này.
Đặc biệt, bà Ngân cho biết, trong công tác tập huấn an toàn lao động trong doanh nghiệp cũng phải thường xuyên.
Cùng với đó, kỹ năng xử lý sự cố cũng cần trang bị.
Hiện nay các cấp công đoàn đang triển khai các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân.
Và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Bà Hồ Thị Kim Ngân cho biết, Tổng Liên đoàn Lao động đã có công văn hướng dẫn các cấp công đoàn.
Tăng cường truyền thông tháng cao điểm chăm lo cho đoàn viên về vật chất, tinh thần và đảm bảo an toàn lao động.
Trong đó, các cấp công đoàn tổ chức các chương trình như cuộc thi tìm hiểu về công tác an toàn lao động.
Tìm hiểu các quy định của pháp luật, trách nhiệm của doanh nghiệp và cơ quan quản lý nhà nước trong công tác đảm bảo an toàn.
Từ đó chủ sử dụng lao động, công nhân, người lao động nâng cao ý thức, đảm bảo an toàn nơi làm việc.
Bên cạnh đó, chúng tôi tổ chức các phiên đối thoại chuyên đề về đảm bảo an toàn nơi làm việc.
Nhất là đối với chuỗi cung ứng thực hiện đảm bảo an toàn lao động ra sao để người lao động hiểu thực hiện các giải pháp đó.
Qua những buổi tập huấn, cán bộ công đoàn được phổ biến về kỹ năng thực hiện các hoạt động an toàn.
Để khi gặp sự cố có thể xử lý.
Các tổ chức công đoàn cũng tổ chức các buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề với đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh.
Để lắng nghe ý kiến người lao động trong quá trình xây dựng luật.
Một hoạt động nữa trong tháng 5 là các hoạt động đối thoại doanh nghiệp.
Các tổ chức công đoàn cơ sở sẽ tăng cường đối thoại cơ sở liên quan đến tiền lương thưởng.
Thời gian làm việc, thời gian nghỉ ngơi, các biện pháp đảm bảo an toàn của người lao động tại nơi làm việc.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, thời gian qua tuy đã có nhiều cố gắng và đạt được kết quả.
Nhưng công tác an toàn vệ sinh lao động vẫn còn một số hạn chế.
Trong đó số vụ tai nạn lao động, số người mắc bệnh nghề nghiệp, số sự cố nghiêm trọng vẫn còn ở mức cao và đáng lo ngại.
Năm 2023, trên toàn quốc đã xảy ra 7.394 vụ tai nạn lao động, làm 7.553 người bị nạn.
Trong đó có 1.720 người bị thương nặng, 662 vụ tai nạn làm 699 người chết.
Tổng chi phí cho tai nạn lao động và thiệt hại tài sản gần 16.357 tỷ đồng.
Và hơn 149.770 ngày công, chỉ tính riêng trong khu vực có quan hệ lao động.
Diễn biến tình hình tai nạn lao động trong khu vực không có quan hệ lao động có dấu hiệu gia tăng về số vụ và số người bị nạn.